Tại An Giang, đoàn công tác của Quốc hội do Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ dẫn đầu.
Đã đến thăm và làm việc tại Trung đoàn Bộ binh 3 thuộc Sư đoàn Bộ binh 330.
Ghi nhận và biểu dương những thành tích mà Trung đoàn Bộ binh 3 đã đạt được trong thực hiện nhiệm vụ.
Phó Chủ tịch Quốc hội cho rằng là đơn vị chủ lực của Quân khu 9 lại nằm trên địa bàn chiến lược trọng điểm.
Trung đoàn Bộ binh 3 cùng với các đơn vị thuộc Sư đoàn Bộ binh 330 cần làm tốt công tác chính trị tư tưởng.
Làm tốt công tác học tập và làm theo tấm gương Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đồng thời, đề nghị trung đoàn cần đề cao công tác bảo vệ an ninh chính trị nội bộ.
Chủ động xây dựng kế hoạch, hướng dẫn công tác bảo đảm an ninh, an toàn trong các ngày lễ.
Tết và các nhiệm vụ quan trọng của đơn vị.
Từ đầu năm đến nay, trung đoàn đã tổ chức quán triệt và duy trì nghiêm nhiệm vụ trực sẵn sàng chiến đấu.
Quân số, vũ khí trang bị trực theo đúng quy định.
Các quyết tâm, kế hoạch sẵn sàng chiến đấu của trung đoàn thường xuyên được bổ sung.
Điều chỉnh phù hợp với tình hình nhiệm vụ của đơn vị.